Con khỉ leo qua leo lại các hộ dân khiến người dân hoang mang hoảng loạn.
Theo một số người dân nơi đây, con khỉ này đã ở đây từ ngay ngày hôm qua 27 tháng 2.
Con khỉ có mặt đỏ, lông dài xám, thường xuyên leo trèo qua các ban công của dãy nhà.
Mọi người không biết con khỉ này ở đâu đến.
Và theo quan sát thì con khỉ nặng khoảng.